Ngày 29 tháng 4, hàng nghìn du khách tiếp tục đổ xuống biển Vũng Tàu vui chơi tắm biển.
Theo số liệu thống kê sơ bộ, đến sáng nay, Vũng Tàu đón khoảng 70.000 lượt khách du lịch.
So với kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 năm ngoái thì năm nay lượng khách vẫn vắng hơn.
Trước đó, để thực hiện tốt kế hoạch phục vụ khách du lịch đến nghỉ dưỡng.
Sở Du lịch yêu cầu Phòng Văn hóa Thể thao các huyện, thị xã, thành phố tăng cường kiểm tra kiểm soát chất lượng dịch vụ.
Tại các cơ sở lưu trú, điểm vận chuyển khách du lịch, nhà hàng, quán ăn, điểm vui chơi giải trí, mua sắm trên địa bàn.
Công bố số điện thoại đường dây nóng tiếp nhận phản ánh của du khách.
Kiểm tra việc đăng ký niêm yết và bán đúng giá niêm yết tại các cơ sở dịch vụ.
Sở Du lịch cũng yêu cầu ban quản lý các khu du lịch tăng cường cứu hộ ứng trực trên các bãi tắm.
Bảo đảm các phương tiện cứu đuối trong tình trạng vận hành tốt để phục vụ hiệu quả công tác cấp cứu thủy nạn.